Từ ngày 1 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức thí điểm các tuyến phố đi bộ xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Áp dụng từ 19 h thứ sáu đến 24 h chủ nhật hàng tuần.
Để nhằm phục vụ nhân dân đi lại thuận tiện, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Vừa công bố kế hoạch triển khai phương án bảo đảm an toàn giao thông.
Bố trí các chốt trực, cấm phương tiện, phân luồng giao thông quanh khu vực này.
Theo đó, hơn 50 chốt với hàng trăm cảnh sát giao thông, cơ động, công an khu vực.
Sẽ được thiết lập quanh khu phố đi bộ từ ngày 1 tháng 9 để bảo đảm an toàn giao thông.
Trật tự công cộng và chống ủn tắc.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ phân làm 3 vòng kiểm soát.
Vòng 1 với 29 chốt, mỗi chốt gồm 3 cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát bảo vệ.
Cảnh sát cơ động, công an phường, quận ở khu vực phía trong, giáp danh khu phố đi bộ.
Các chốt này thực hiện nhiệm vụ cấm toàn bộ phương tiện vào không gian đi bộ.
Vòng 2 với 19 chốt gồm 29 chiến sĩ.
Các chốt này phối hợp với vòng ngoài cùng lực lượng cảnh sát cơ động hướng dẫn các phương tiện.
Tham gia giao thông theo hướng phù hợp, chỉ dẫn các điểm trông giữ xe.
Vòng 3 gồm các chốt có nhiệm vụ hướng dẫn phân luồng giao thông.
Hạn chế phương tiện vào khu vực vòng hai và không gian đi bộ, hướng dẫn các phương tiện đi vòng tránh.
Tuyến này gồm 9 chốt 11 chiến sĩ.
Ngoài ra, lực lượng tuần tra kiểm soát gồm 20 chiến sĩ dùng xe máy chuyên dụng tuần tra.
Trên 6 tuyến phố gần trung tâm để tuyên truyền hướng dẫn các phương tiện từ xa.
Phát hiện những hành vi vi phạm giao thông, xử lý những trường hợp cố tình chống đối.
Đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Đại tá Đào Vĩnh Thắng, trưởng phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội khẳng định.
Với những người chưa nắm được thông tin đi vào đường cấm thì lực lượng chức năng sẽ nhắc nhở.
Tuyên truyền, còn những người không nghe theo sự chỉ dẫn của cảnh sát sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.